các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cao Vĩnh Kỳ, 19 tuổi, quê An Giang, Võ Minh Bằng, 18 tuổi, quê Bến Tre, cùng một đối tượng khác để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Theo điều tra, tối ngày 7 tháng 3, Nguyễn Bình Dương điều khiển xe máy lưu thông trong khu dân cư Việt Sinh, phường Thuận Giao thì xảy ra va chạm giao thông với xe máy do Trung và Bằng đang đi.
Trong lúc cãi nhau, Bằng dùng tay đánh vào mũ bảo hiểm của Dương rồi cùng Trung bỏ đi.
Sương bực tức rủ Ngô Viết Hòa, 18 tuổi, quê ở Đắk Lắc đi tìm Trung và Bằng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy Trung và Bằng đang chơi bia cùng Hồ và Kỳ thì Dương và Hòa bước vào nói chuyện.
Sau đó hai nhóm lao vào đánh nhau, làm Trung, Bằng, Hòa và Dương bị thương tích.
Trong đó Hòa bị Kỳ dùng dao chém vào lưng phải đi cấp cứu.
Năm thanh niên gồm 9 nam và 6 nữ đang bay lắc trong một phòng.
Thuộc quán karaoke ở hẻm 1/12 Trần Phú, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị lực lượng công an bắt quả tang vào dạng sáng ngày hôm nay.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện trên bàn có một đĩa xứ màu trắng.
Bên trên còn sót lại một ít tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tất cả các thanh niên khai nhận.
Từ đêm qua 12 tháng 3, nhân dịp quán karaoke này khai trương đã đến đây hát và sử dụng ma túy.
Điều tra ban đầu cho thấy các thanh niên có tuổi đời từ 19 đến.
Có hộ khẩu thường trú chủ yếu ở thành phố Đà Lạt và huyện Lâm Hà.
Một số khác có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Phú Yên và tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng công an còn thu giữ một cây mã tấu được giấu tại ngăn bàn thuộc quầy tiếp tân của quán karaoke này.
Tất cả các thanh niên trên cùng tăng vật có liên quan.
Đang được công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trưa nay, một vụ cháy đã xảy ra ở thôn 12, xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Sau tiếng nổ lớn, ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn cửa hàng tạp hóa.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, trên địa bàn thôn 12 xã Thống Nhất bị mất điện.
Sau đó bà Lê Thị Mỹ Dung, chủ cửa hàng tạp hóa Mỹ Dung, đóng cửa đi khỏi quán.
Đến khoảng 11 giờ trưa cùng ngày, người dân xung quanh cửa hàng tạp hóa nghe tiếng nổ lớn phát ra từ cửa hàng.
Ngay sau đó, ngọn lửa bốc cháy bao trùm toàn bộ cửa hàng.
Người dân địa phương đã ứng cứu và thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tại hiện trường chỉ còn một vài tấm tôn cũ, khung kệ bị cháy trơ trụi nằm dưới nền cửa hàng.
Toàn bộ hàng hóa và tài sản của bà Dung đã bị thiêu dụi.
Rất may thời điểm xảy ra cháy không có ai trong cửa hàng nên không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình trạng sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng.
Đáng chú ý là trong nhiều vụ, đối tượng sử dụng vũ khí nóng để gây án, giải quyết mâu thuẫn, gây bức xúc dư luận.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và đời sống nhân dân.
Tất cả những hành vi này đều bị điều tra xử lý nghiêm khắc.
Tuy nhiên, thực trạng này cũng cho thấy là vẫn còn một bộ phận người dân cố tình không giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ nhằm mục đích sử dụng phi pháp.
Một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 15 tháng 2 tại địa bàn xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, đối tượng Lê Văn Hữu đã dùng súng bắn ông Lê Văn Tới và vợ là bà Phạm Thị Đoàn.
Sau khi gây án, Lê Văn Hữu đã dùng súng tự sát.
Hậu quả, ông Tới và đối tượng Lê Văn Hữu tử vong, bà Phạm Thị Đoàn bị thương nặng.
Ngày 26 tháng 2 tại Bắc Kạn, ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân sinh năm 1995.
Sau khi chị Xuân tử vong, ông Thắng đã dùng súng bắn vào bụng tự sát.
Nguyên nhân của vụ việc cũng xuất phát từ mâu thuẫn trong gia đình.
đây là hai trong số nhiều vụ việc xảy ra trong thời gian tối
Nhiều vụ việc xảy ra trong thời gian qua liên quan đến tình trạng tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vũ khí còn tồn đọng ở trong nhân dân vẫn còn.
Những cái người dân đấy, ở các vùng miền mà có cái phong tục tập quán là chế tạo sử dụng vũ khí thì vẫn có nguy cơ là tiếp tục là tái sản xuất để sử dụng.
Rồi là những cái vũ khí mà của những cái người còn tàng trữ mà chưa giao nộp.
Cái thứ hai là các cái vũ khí mà còn nằm ở trong tay các cái đối tượng hình sự cộng cán để trả thù cá nhân, rồi tranh giành địa bàn, rồi là gây án.
Thành ra các vụ án thì cái đấy nó vẫn còn.
Theo thống kê của Bộ Công an, chỉ riêng trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an các đơn vị địa phương đã phát hiện bắt giữ.
Vụ, 902 đối tượng sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, thu 249 khẩu súng các loại.
Trong đó có 359 vụ, 622 đối tượng sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, tội phạm và vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ vẫn diễn biến phức tạp, xảy ra nhiều vụ việc sử dụng vũ khí nóng để gây án.
Cục Cảnh sát hình sự cũng đã có.
Cái kế hoạch số 42 là áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ để làm sao đấu tranh có hiệu quả với cái loại tội phạm này.
Với cái phương châm là đấu tranh trực diện, cắt đứt nguồn cung và truy vết tận gốc.
Qua công tác chỉ đạo của Cục Cảnh sát Hình sự thì lực lượng cảnh sát hình sự công an toàn quốc cũng đã xây dựng kế hoạch.
Và tập trung các biện pháp.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Như vậy, mặc dù công tác vận động thu hồi, đấu tranh với những hành vi vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đã đạt được những kết quả tích cực, nhưng vẫn còn một bộ phận người dân hay các đối tượng tội phạm.
Cố tình tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ vào mục đích trả thù cá nhân gây án.
Những diễn biến liên quan đến hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đã được Bộ Công an nhận diện.
Thời gian qua, Bộ Công an đã ban hành nhiều kế hoạch, điện chỉ đạo, tổ chức các phương án đấu tranh.
Các đợt cao điểm để tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Trong đó có tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Và thời gian tới, lực lượng công an cả nước sẽ tiếp tục làm tốt công tác phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Đặc biệt, Bộ Công an cảnh báo những hành vi cố tình vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sẽ bị xử lý nghiêm khắc.
Qua hơn 3 năm thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đến nay, người dân cả nước đã tự giác giao nộp hàng triệu khẩu súng tự chế, súng săn.
Và các loại công cụ hỗ trợ nguy hiểm, cung cấp nhiều nguồn tin tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đối với ông Bùi Văn Hồng, sau khi được lực lượng công an tuyên truyền.
Thì bản thân ông đã nhận thức được rằng hành vi tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Không chỉ tiềm ẩn nguy hiểm cho mình và gia đình mà đây còn là hành vi vi phạm pháp luật.

Tôi lặt được ở trên suối và anh em khuyên bảo là nói giữ lại nó không đúng pháp luật.
Nên đã khuyên tôi giao nộp cho cơ quan chức năng để cơ quan chức năng giải quyết.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn một bộ phận người dân hiện nay vẫn cố tình tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và khi xảy ra mâu thuẫn trong cuộc sống đã sử dụng để trả thù hay để giải quyết mâu thuẫn.
Thực tế những vụ việc xảy ra tại Thái Nguyên, Bắc Kạn vừa qua đã cho thấy thực trạng này.
Theo đó, lực lượng công an xác định sẽ tăng cường công tác vận động cá biệt.
Nhằm thu hồi triệt để số vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ còn tồn đọng trong nhân dân.
Đối với công tác vận động.
Thì lại tiếp tục áp dụng cái bài học kinh nghiệm để tổ chức tuyên truyền, vận động người dân.
Tiếp tục là thu hồi những cái vũ khí vẫn còn tồn đọng ở trong nhân dân.
Nhất là cũng sử dụng các cái người có uy tín, những cái người có là trưởng dòng họ.
Những người già làng trưởng bản để vận động cá biệt.
Đối với những cái người mà hiện tại người ta còn chưa nhận thức.
hoặc là không có ý tưởng
Chưa muốn giao nộp các cái vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ đó.
Song song với công tác tuyên truyền vận động, lực lượng công an cả nước sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tăng cường kiểm tra, chấn chỉnh công tác quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ đối với cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhằm quản lý chặt chẽ vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ được phép trang bị sử dụng để tránh mất, thất lạc, lọt vào tay các đối tượng xấu.
Xác lập chuyên án đấu tranh bắt giữ các đường dây băng ổ nhóm hoạt động chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bộ tiếp tục chỉ đạo chúng ta vẫn phải thực hiện tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân giao nộp vũ khí và chấp hành tốt các cái.
Quy định của pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bên cạnh đó thì tập trung lực lượng để chỉ đạo, bóc gỡ, ngăn chặn đối với các băng ổ nhóm, các đường dây tội phạm mua bán vận chuyển trái phép.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng vũ khí trái phép để gây án, ngăn chặn kịp thời các hoạt động phạm tội gây nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Xác định trong thời gian tới thì cái tình hình tội phạm tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát hình sự vẫn là phải xác định là cái lực lượng chủ công trong cái phòng chống tội phạm, các cái loại tội phạm pháp luật.
Và đối với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ thì lực lượng cảnh sát hình sự vẫn phải xác định.
Đây là một cái nhiệm vụ thường xuyên, liên tục và mang tính chất là dài hạn.
Và đặc biệt là xác định đây là cái công tác trọng tâm của lực lượng cảnh sát hình sự xuyên suốt trong cái công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngoài ra, Bộ Công an khuyến cáo. 1.
Người dân chấp hành nghiêm các quy định của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Không sản xuất, chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép, không tiếp tay.
Giúp sức cho các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. 2.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc chính quyền địa phương để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời. 3.
Bộ Công an đề nghị các tổ chức cá nhân hiện đang tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Giác đến cơ quan công an để giao nộp. Trường hợp cố tình vi phạm.
Khi bị phát hiện sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
hãy đăng ký kênh để nhận thêm những video mới nhất
Trên 7 từ trường quay.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật nhanh về tình hình an ninh trật tự.
Sáng nay 13 tháng 3, một cửa hàng buôn bán xe đạp xe điện trên đường Lê Văn Quới.
Phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hcm đã xảy ra hỏa hoạn.
Khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi. Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ sáng, người dân phát hiện khói lửa tỏa ra từ bên trong cửa hàng bán xe đạp, xe điện trên đường Lê Văn Quới, quận Bình Tân nên báo cơ quan chức năng. Người dân huy động.
Nhiều bình chữa cháy phối hợp nhân viên quán karaoke đối diện kéo đường ống chữa cháy công suất lớn.
Xe hỗ trợ dập lửa. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân sau đó cũng có mặt.
Tiến hành chữa cháy. Gần một giờ sau đám cháy được dập tắt, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng nhiều tài sản bên trong của cửa hàng xe đạp, xe điện bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được làm rõ.
Còn công an tp Hcm cho biết đang tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên có hành vi dùng dao.
Bình xịt hơi cay gây ra hàng loạt vụ cướp manh động. Kẻ cầm đầu băng nhóm được xác định là.
Đối tượng Nguyễn Văn Tâm, 17 tuổi, quê Bình Dương.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, băng nhóm này với các thành viên đều có tuổi đời còn rất trẻ.
Một số vẫn còn là học sinh, đã thực hiện khoảng 20 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trong đó có vụ giật điện thoại xịt hơi cay người phụ nữ gần Aeon Tân Phú.
Và kéo ngã người đi đường ở huyện Hóc Môn.
Thủ đoạn của nhóm này là chạy xe máy rão quanh trên các tuyến đường ít người qua lại.
Tìm người có tài sản để đeo bám, sau đó áp sát cướp tài sản.
Trong nhiều trường hợp, nhóm này còn sử dụng hung khí như dao, bình xịt hơi cay.
Và vật giống súng uy hiếp nạn nhân để cướp tài sản, túi xách nữ trang.
Tài sản sau khi cướp được sẽ được mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Sau thời gian theo dõi, rạng sáng ngày 9 tháng 3, trinh sát đội 3 phối hợp với đội cảnh sát.
Hình sự công an quận Tân Phú đeo bám bắt giữ Tâm cùng hai nghi phạm khác.
Tại khu vực chợ Bình Điền.
Từ lời khai của Tâm, cảnh sát mở rộng điều tra bắt giữ các thành viên còn lại của băng cướp.
Theo lời khai của nhóm này, Công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết.
Hiện đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Nhâm, 40 tuổi, ngụ thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều ngày 10 tháng 3, do đối tượng Nhâm biết chồng của một người phụ nữ 33 tuổi quê Bến Tre.
Đang chấp hành án tù giam tại nhà tạm giữ công an thị xã Bến Cát.
Nên đã đưa thông tin gian dối, hứa sẽ giúp chạy cho chồng người phụ nữ này được tại ngoại.
Khi Nhâm đang nhận số tiền 5 triệu đồng từ người phụ nữ.
Thì bị công an phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát bắt quả tang.
Làm việc với cơ quan công an, Nhâm đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đối tượng Nhâm khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định đi lừa đảo.
Cũng trong ngày 13 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Hiện đang tạm giữ hình sự một đối tượng có hành vi tàn trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 12 tháng 3, Công an tỉnh phối hợp cùng Công an huyện Cao Lãnh.
Bắt quả tang tại số nhà 456, tổ ấp 4 xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng Nguyễn Kim Hoàng, sinh năm 1965, ngụ địa chỉ nêu trên.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 32 bịch ni lông.
chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy và một chiếc cân tiểu ly.
Thu giữ toàn bộ số tan vật trên và tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã xác định được toàn bộ số bột trắng trong 32 bịch ni lông trên là ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Chính là việc người lái xe tham gia giao thông sau khi đã sử dụng rượu bia và chất kích thích.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Cũng như phòng ngừa kéo giảm tai nạn giao thông do nguyên nhân từ bia rượu.
Thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương sẽ tăng cường lực lượng.
Bố trí các chốt kiểm soát nồng độ cồn trên tất cả các tuyến đường trọng điểm.
Và sẽ triển khai thực hiện xuyên suốt trong năm hai nghìn hai mươi.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc ra quân.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề, người điều khiển xe trên đường.
Mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn bắt đầu từ ngày 1 tháng 3.
cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Tại tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã đồng loạt tổ chức ra quân.
Lập chốt kiểm soát nồng độ cồn trên các tuyến đường trọng điểm theo kế hoạch.
Tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm đối với các trường hợp điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn. Thì chúng tôi thường xuyên triển khai tuyên truyền giáo dục cho người.
Tham gia giao thông biết những tác hại và chúng tôi cũng bố trí lực lượng và kiên quyết xử lý nghiêm những cái hành vi và vi phạm của người điều khiển phương tiện giao thông có cái trong cơ thể có cái chất ma túy cũng như nồng độ cồn.
Trong thời gian qua thì cái việc này sẽ hạn chế cho cái việc mà vi phạm trật tự an toàn giao thông cũng như là giảm thiểu những cái vi phạm, cái nguyên nhân gây ra cái tai nạn giao thông trong thời gian vừa qua. Có mặt tại chốt kiểm soát nồng độ cồn trên đường Đại lộ Bình Dương.
Do trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 13 phòng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Tại đây, các phương tiện được hướng dẫn kiểm tra nồng độ cồn, áp dụng kinh nghiệm quốc tế.
Theo đó, người điều khiển phương tiện thực hiện theo lệnh của cảnh sát giao thông.
Tài xế chỉ cần ngồi trong xe hạ kính.
Và thực hiện thao tác thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Nếu thiết bị đo báo không có nồng độ cồn thì tài xế điều khiển xe đi tiếp.
Cách làm này mang lại hiệu quả cao, số lượng tài xế được kiểm tra nhiều.
Tuy nhiên không gây ủng ứ giao thông, không làm mất nhiều thời gian của người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, các vi phạm về nồng độ cồn chủ yếu.
Trong khoảng thời gian từ 18 h đến 23 h hàng ngày, đặc biệt là các buổi tối cuối tuần.
Bên cạnh việc chấp hành các quy định pháp luật của người dân.
Vẫn còn một bộ phận người điều khiển phương tiện vẫn lái xe sau khi đã uống rượu bia.
Đối với các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ lập biên bản xử lý và tạm giữ phương tiện theo quy định. Triển khai đồng loạt bắt đầu thực hiện từ mùng 1 tháng 3 năm 2022, chúng tôi tập trung trước và chúng tôi làm công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình ở các tuyến địa bàn.
Chúng tôi tập trung vào các đối tượng, thứ nhất là những người mà điều khiển phương tiện xe máy.
Mô tô, xe du lịch và người điều khiển phương tiện xe tải, xe rơ móc và xe chở khách.
Trên các tuyến địa bàn trong toàn tỉnh, nhất là trong trọng tâm là các cái tuyến mà tập trung.
Các nhà hàng, quán ăn, các điểm vui chơi giải trí.
Trải bố trí lực lượng và kiểm tra 24 trên 24 giờ để phát hiện những cái vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với quyết tâm làm giảm số người vi phạm nồng độ cồn cũng như giảm tai nạn giao thông trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an Bình Dương sẽ tiếp tục tăng cường bám sát địa bàn.
Kiểm tra xử lý khép kín các khung giờ cũng như các vi phạm trật tự an toàn giao thông khác.
Đồng thời chủ động tuyên truyền tác hại của bia rượu tới các tầng lớp nhân dân.
Hy vọng với các biện pháp vừa tăng cường xử lý nghiêm, vừa đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Sẽ giúp hạn chế tình trạng lái xe sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Để mọi người mọi nhà được bình an hạnh phúc.
Công an thành phố Hồ Chí Minh là công an địa phương đầu tiên trong cả nước triển khai cổng dịch vụ công trực tuyến.
Sau Bộ Công an. Và để thực hiện hiệu quả cải cách hành chính, đặc biệt là đề án 06 của chính phủ.
Ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Thì Công an tp Hcm kiến nghị cần đầu tư máy móc kỹ thuật, cơ sở vật chất cho công an xã phường thị trấn.
Trong năm 2021, Công an Tp Hcm đã chính thức ra mắt cổng thông tin dịch vụ hành chính công.
Đây cũng là cơ sở để Công an thành phố đẩy nhanh tiến độ thực hiện hai dự án lớn của Bộ Công an.
Là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân.
Tuy nhiên, để đáp ứng yêu cầu tiến độ và nhu cầu của người dân trong tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Và với khối lượng thủ tục hành chính cần phải giải quyết ngay từ cơ sở.
Thì công an cấp xã phường thị trấn đang gặp nhiều khó khăn. Máy móc, cái trang thiết bị thật sự là rất là thiếu thốn. Thì mong rằng là Sở Tài chính, Sở Kế hoạch Đầu tư các đồng chí nghiên cứu và chỉ đạo rà soát để cho Ủy ban nhân dân.
tuy nhiên để đáp ứng yêu cầu tiến độ và nhu cầu của người dân trong tình hình dịch bệnh như hiện nay
Hội đồng nhân dân sớm để hoặc là quyết theo cái quy định làm sao đó để đủ sức cho là phường, xã và thị trấn là thực hiện cái nhiệm vụ này. Vì bởi lẽ là cái dịch vụ công trực tuyến là phục vụ cấp độ 3, cấp độ 4 thì là liên quan tới người dân ở cơ sở rất nhiều.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong quá trình thực hiện chính quyền đô thị, công tác cải cách hành chính.
Chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ thông tin trên các lĩnh vực là vấn đề mà lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đặc biệt quan tâm và áp dụng khoa học công nghệ để phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ cải cách hành chính trong các lĩnh vực của ngành công an cũng không nằm ngoài xu hướng đó.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, chỉ Bộ trưởng, chỉ Bí thư chỉ đạo để chúng ta đẩy nhanh cái dự án về cơ sở dữ liệu dân cư.
Định danh xác thực điện tử, các cái ứng dụng công nghệ thông tin để phục vụ cho cái hành chánh công.
Phục vụ cho chính quyền điện tử, phục vụ cho cái kinh tế xã hội của thành phố này.
Ta có rất nhiều công nghệ khác và chúng ta có thể xây dựng những cái dữ liệu.
Tích hợp các dữ liệu, phát huy các dữ liệu này để chúng ta nâng cao hiệu quả.
Hiệu quả nghiệp vụ chúng ta thuận lợi hơn, nhẹ nhàng hơn.
Hiện nay, Công an Tp Hcm là địa phương đầu tiên trong ngành công an triển khai cổng dịch vụ công trực tuyến.
Sau Bộ Công an, đây là đầu mối tập trung tất cả các dịch vụ công trực tuyến của Công an thành phố.
Với 162 thủ tục hành chính cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 2, mức độ 3.
Một thủ tục áp dụng mức độ 4 thuộc 11 lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Chính vì vậy, bên cạnh về công tác nghiệp vụ tấn công trấn.
Áp tội phạm, Công an tp Hcm đang nỗ lực cùng chính quyền thành phố.
Phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân trong việc điều trị Covid-19.
Thì hiện có rất nhiều trang mạng đã rao bán các loại thuốc có chứa Molnupiravir.
Với nhiều nguồn khác nhau.
Và đương nhiên những hình thức giao dịch như thế này thì không có bất cứ sự hướng dẫn.
Chỉ định từ y bác sĩ và giá thành lại cũng ở mức rất cao.
Chỉ cần tìm kiếm trên mạng.
Các kết quả liên quan đến thuốc điều trị COVID-19 hay thuốc chứa hoạt chất Monopiravir.
Lập tức hiển thị.
Nhiều người thậm chí chưa có kết quả dương tính với Covid 19.
Nhưng vẫn sẵn sàng trả tiền cao để trữ những loại thuốc này.
Khiến giá thuốc từ chợ mạng cao ngất ngưỡng mặc dù không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mỗi khách hàng chỉ mua được một liệu trình để đảm bảo dùng đúng và dùng đủ thuốc.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Một liệu trình thì có 5 ngày uống liên tiếp ha, mỗi hộp có 20 viên.
Uống cho một liệu trình một ngày uống 4 viên.
Theo ngành y tế, thuốc chứa Monopiravir là thuốc kê đơn mới được cấp phép.
Và cần tiếp tục theo dõi về chất lượng, hiệu quả, an toàn trong quá trình lưu hành.
Việc sử dụng thuốc cũng cần có sự tư vấn từ nhân viên y tế.
Nếu mình mua có cái đơn thì cái anh bác sĩ này anh phải có trách nhiệm.
Có số điện thoại.
Khi dặn dò tư vấn thì nếu mà uống cái thuốc này.
Thì có gì thì điện để người ta tư vấn, coi hỏi cái tình trạng bệnh nó làm sao.
Nó bị tác dụng phụ gì hay là bị dị ứng thuốc hay là nó bị cái vấn đề gì khác không.
Đó mình phải có, cho nên là mình mua là phải lúc nào phải cũng có một người đã tư vấn cho mình.
Còn nếu mình mua mà tự không có được tư vấn mà không được hướng dẫn.
Thì cái lúc đó thì triệu chứng nó có triệu chứng mình không biết hỏi là ai.
Có một số phần bệnh nhân đó là uống ngày thứ ba hoặc là ngày thứ tư.
Là bệnh nhân bắt đầu là chóng mặt, buồn nôn dữ dội.
Thì lúc này bệnh nhân không ăn được luôn.
Mình sẽ điều trị những triệu chứng của bệnh nhân.
Và tạm ngưng cái thuốc đó và theo dõi bệnh nhân sát.
Sau khi cấp phép và cho lưu hành thuốc điều trị covid mười chín chứa monopiravir.
Bộ Y tế cũng đã bổ sung hướng dẫn sử dụng thuốc Monopiravir và Remdesivir.
trong điều trị covid mười chín
Một số nhà thuốc cũng đã nhập hàng và sẽ mở bán rộng tại các cửa hiệu thuốc.
Do đó người dân cần tỉnh táo, mua thuốc đảm bảo nguồn gốc.
Dùng thuốc đúng với hướng dẫn nhằm tránh những hậu quả không mong muốn.
Vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin tiếp theo.
Trong bản tin an ninh 24 giờ.